Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây, nhiều nhãn hiệu trong lĩnh vực bất động sản có dấu hiệu bị vi phạm như Tràng An.
Trường hợp trùng tên như Nam Tiến, Hưng Thịnh, Vincom cũng đã xảy ra, dẫn đến tranh chấp về nhãn hiệu, hình ảnh.
Điều này cho thấy còn nhiều doanh nghiệp bất động sản chưa có ý thức đăng ký sở hữu trí tuệ, tên nhãn hiệu.
Dẫn đến sự nhầm lẫn, thiệt hại cho các bên, bao gồm cả chủ đầu tư và khách hàng.
Trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Trước hết, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin kinh tế nổi bật trong tuần.
Tổ công tác của Thủ tướng vừa báo cáo các kết quả cập nhật về tình hình, ban hành các văn bản liên quan đến cải cách hoạt động kiểm tra chuyên ngành.
Và quy định về điều kiện kinh doanh.
Theo đó, các bộ ngành dự kiến cắt giảm, đơn giản hóa trên 3.800 điều kiện kinh doanh và hơn 6.000 dòng hàng xuất nhập khẩu phải kiểm tra chuyên ngành.
Cụ thể, theo báo cáo của tổ công tác tại phiên họp chính phủ thường kỳ ngày 30 tháng 8, kết quả giả soát cho thấy.
Trong tổng số 6.213 điều kiện kinh doanh, các bộ, ngành dự kiến sẽ đơn giản hóa, cắt giảm 3.807 điều kiện, đạt 61,3%, vượt 11,3% so với yêu cầu chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó các bộ có nhiều điều kiện kinh doanh và cũng có kế hoạch cắt giảm, đơn giản hóa nhiều nhất là Bộ Công Thương đạt 55,5%, Bộ Y tế đạt 72,5%.
Bộ Tài chính đạt 51,35%. Đến nay, đã chính thức cắt giảm được 968 điều kiện của các ngành công thương, xây dựng, giáo dục và đào tạo, thông tin và truyền thông, ngân hàng nhà nước, văn hóa, thể thao và du lịch.
Còn 2.839 điều kiện đã có phương án cắt giảm nhưng chưa có văn bản quy định cụ thể, thuộc trách nhiệm của 14 bộ.
Để phòng ngừa rủi ro, bảo đảm an toàn trong hoạt động thanh toán thẻ, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật và ngân hàng nhà nước, tăng cường tần suất và chất lượng công tác kiểm tra, kiểm toán nội bộ trong hoạt động thẻ.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu rà soát toàn bộ quy trình, thủ tục liên quan đến hoạt động thanh toán thẻ và triển khai đầy đủ các biện pháp phòng ngừa rủi ro.
Trong từng khâu quy trình để ngăn ngừa hiệu quả tội phạm, đồng thời tăng cường truyền thông để nâng cao nhận thức về an toàn thông tin cho khách hàng.
Ngoài ra, nghiên cứu triển khai giải pháp giám sát, cảnh báo đối với chủ thẻ dựa trên phân tích hành vi, thói quen của khách hàng, vị trí địa lý và thay đổi linh hoạt.
Giảm hạn mức rút tiền vào các thời điểm nhiều nguy cơ từ khoảng thời gian 23 giờ đến 5 giờ để giảm thiểu rủi ro cho khách hàng và ngân hàng.
Trong dự thảo được công bố gần đây, Bộ Tài chính bỏ đề xuất bổ sung thêm chức năng điều tra cho cơ quan thuế.
Cơ quan này lý giải cần phải có thời gian và lộ trình để đào tạo cán.
Bộ thuế có chuyên môn nghiệp vụ điều tra, am hiểu luật hình sự và tố tụng mới áp dụng được vào thực tế.
Lý giải về việc bỏ đề xuất ở dự thảo lần hai này, Bộ Tài chính cho rằng vấn đề cốt lõi là nhân sự.
Cụ thể, phải tuyển dụng, bổ nhiệm, đào tạo những cán bộ có chuyên môn nghiệp vụ điều tra, am hiểu luật hình sự và tố tụng hình sự để có thể áp dụng trên thực tế.
Vấn đề này cần phải có thời gian và lộ trình để thực hiện.
Ngoài ra, theo Bộ Tài chính, chức năng điều tra khởi tố nếu được bổ sung cho cơ quan thuế.
Quản lý, phối hợp với các cơ quan chức năng có liên quan để thực hiện nhiệm vụ mới này.
Đồng thời, phải sửa đổi rất nhiều văn bản pháp luật phù hợp và đồng bộ trong hệ thống pháp luật để tránh trồng chéo.
Hoặc tránh việc thoái thác nhiệm vụ giữa các cơ quan chức năng, tránh việc phình to bộ máy hành chính nhưng thiếu tính chuyên nghiệp, thiếu tính hiệu quả.
Vấn đề này cũng cần phải có thời gian và lộ trình thực hiện.
Sau một năm triển khai nghị quyết số 42 và quyết định số 1058 về việc xử lý nợ xấu, tái cơ cấu tổ chức tín dụng.
Nợ xấu đã được xử lý bằng nhiều biện pháp.
Từ năm 2012 đến hết tháng 6 năm 2018, toàn hệ thống các tổ chức tín dụng đã xử lý được gần 786.000 tỷ đồng nợ xấu.
Theo báo cáo của Ngân hàng Nhà nước, các tổ chức tín dụng đã xử lý được gần 786 tỷ đồng nợ xấu.
Riêng 6 tháng đầu năm, xử lý ước đạt 58.800 tỷ đồng.
Nhờ sự ra đời của nghị quyết 42 của Quốc hội, nợ xấu được xử lý khá nhanh.
Với mũi nhọn là công ty quản lý tài sản các tổ chức tiến dụng VAMC.
Bên cạnh đó, năng lực tài chính của các tổ chức tiến dụng cũng đã được củng cố.
Vốn điều lệ tăng nhanh dần qua các năm.
Giải pháp xử lý nợ xấu đã được triển khai đồng bộ cùng với biện pháp kiểm soát, phòng ngừa nợ xấu mới phát sinh.
Đến cuối tháng 6 năm 2018, tỷ lệ nợ xấu so với tổng nợ là 2,09%, đã giảm so với thời điểm cuối năm hai nghìn mười bảy.
Trong thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo các bộ, ngành và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Cần tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa quá trình phân loại, sắp xếp các doanh nghiệp, trọng tâm là các doanh nghiệp nhà nước.
Thực hiện tái cơ cấu, nâng cao năng lực tài chính, năng lực cạnh tranh của các doanh nghiệp.
Tạo điều kiện để hệ thống các tổ chức tín dụng xử lý nợ xấu, lành mạnh hóa hệ thống tài chính quốc gia.
Cục Quản lý đăng ký kinh doanh Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa công bố dữ liệu về tình hình đăng ký doanh nghiệp 8 tháng năm 2018.
Đáng chú ý hơn cả là các doanh nghiệp gặp khó khăn và phải dừng hoạt động, giải thể có xu hướng tăng mạnh so với cùng kỳ.
Cụ thể, trong 8 tháng năm 2018, có tới 72.340 doanh nghiệp dừng hoạt động hoặc phải giải thể, phá sản.
Trong đó có hơn 63 doanh nghiệp tạm dừng hoạt động, tăng hơn 38.
Doanh nghiệp đăng ký tạm dừng kinh doanh có thời hạn, tăng hơn 25.
Doanh nghiệp đã hoàn tất thủ tục giải thể, tăng gần 18% so với cùng kỳ năm trước.
Số lượng doanh nghiệp này tương đương khoảng 82,76% tổng số doanh nghiệp đăng ký thành lập mới.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, số lượng doanh nghiệp chờ giải thể trong 8 tháng qua tăng mạnh là vì từ tháng 4 đến nay.
Các địa phương đang tích cực chuẩn hóa, làm sạch dữ liệu về doanh nghiệp.
Trong quá trình rà soát này, những doanh nghiệp đã thành lập từ lâu nhưng không còn hoạt động được chuyển sang tình trạng chờ giải thể.
Thời gian gần đây, nhiều nhãn hiệu trong lĩnh vực bất động sản có dấu hiệu bị vi phạm như Tràng An.
Trường hợp trùng tên như Nam Tiến, Hưng Thịnh, Vincom cũng đã xảy ra, dẫn đến tranh chấp về nhãn hiệu, hình ảnh.
Để xây dựng được một thương hiệu nói chung và thương hiệu doanh nghiệp trong lĩnh vực bất động sản nói riêng.
Đòi hỏi cả một quá trình và tốn rất nhiều công sức, chi phí và trí tuệ.
Những cái doanh nghiệp như chúng tôi là bị vi phạm vào, tức là người ta lấy cái hình ảnh thuộc cái sở hữu.
Là cái thiết kế của mình thiết kế ra, có nghĩa là mình được quyền sở hữu trí tuệ cái thiết kế đó.
Nhưng mà chúng tôi đã bị lấy cắp, bị vi phạm.
Gần đây nhất, vi phạm thương hiệu lại diễn ra khi một dự án bất động sản tại đường Trường Trinh.
Đã lấy tên Tràng An Residence và đã gây sự nhầm lẫn với dự án Tràng An Complex.
Một dự án vốn rất thành công trên thị trường.
Điều này đã gây sự hiểu nhầm cho những người có nhu cầu mua căn hộ trung cư.
Cái hiện trạng là vi phạm về cái lĩnh vực nhãn hiệu hoặc là thương hiệu trong lĩnh vực bất động sản.
Thì diễn ra tương đối là phổ biến.
Thì chúng ta biết là hiện nay trên các thị trường bất động sản.
Thì các cái tên thương hiệu bất động sản na ná giống nhau thì rất là nhiều.
Và nó gây cái nhầm lẫn cho người tiêu dùng và cũng sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cái quyền lợi của các chủ đầu tư.
Điều đáng lo ngại, không như các lĩnh vực sản xuất hàng hóa thương mại tiêu dùng.
Các doanh nghiệp bất động sản còn chưa ý thức đầy đủ về việc phải tự bảo vệ mình.
Hầu như các doanh nghiệp bất động sản không đăng ký sở hữu trí tuệ, tên nhãn hiệu.
Bởi các dự án thường triển khai trong thời gian ngắn, xây dựng và bán cho khách hàng là xong dự án.
Hiện nay, việc khởi kiện để bảo vệ thương hiệu thường kéo dài, tốn kém về chi phí và thời gian.
Vì vậy, doanh nghiệp cần có sự chủ động bảo vệ thương hiệu của doanh nghiệp mình.
Bằng cách đăng ký thương hiệu, bảo vệ thương hiệu một cách chuyên nghiệp.
Sở Xây dựng Hà Nội vừa công bố danh sách 372 hộ gia đình được mua nhà tái định cư trên địa bàn thủ đô.
Nhưng chưa liên hệ với ban quản lý các công trình nhà ở và công sở ký hợp đồng mua bán nhà.
Cũng chưa nộp tiền và nhận nhà.
Trong thời gian 60 ngày kể từ ngày thông báo, những hộ dân có tên trong danh sách.
Vẫn không liên hệ với ban quản lý để hoàn tất thủ tục mua nhà.
Sẽ được tổng hợp báo cáo cấp thẩm quyền xử lý theo quy định.
Tình trạng nhà tái định cư xây dựng xong nhưng không có người đến nhận.
Không phải mới xảy ra tại Hà Nội.
Trước đó, công ty cổ phần xây dựng số 3 Hà Nội Hanco 3.
Từng phải đề xuất thành phố cho phép phá bỏ toàn bộ ba tòa nhà tái định cư tại Sài Đồng.
Bởi xây dựng xong cách đây hơn 10 năm.
Nhưng các hộ dân không đồng ý việc nhận tái định cư bằng căn hộ mà phải là đất nền.
Vì thế cả ba tòa nhà đều bị bỏ hoang từ khi xây dựng đến nay.
Nhằm tiếp tục thực hiện đề án thí điểm quản lý các cửa hàng kinh doanh trái cây.
Trên địa bàn các quận nội thành Hà Nội.
Những tháng cuối năm 2018, thành phố Hà Nội phấn đấu hết quý 3.
Năm 2018, 100%
Cửa hàng kinh doanh trái cây tại các quận được cấp biển nhận diện.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa có công văn yêu cầu các sở ngành đơn vị liên quan.
Và Ủy ban nhân dân các quận đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền.
Tập huấn các quy định của pháp luật và thành phố trong hoạt động kinh doanh trái cây.
Thành phố Hà Nội yêu cầu các đơn vị tiếp tục hướng dẫn các cửa hàng kinh doanh trái cây.
Hoàn thiện việc cấp đăng ký kinh doanh, các loại giấy tờ về an toàn thực phẩm.
Và các loại điều kiện khác theo quy định của đề án.
Đặc biệt, phấn đấu đến hết quý 3 năm 2018, 100% cửa hàng kinh doanh trái cây.
Tại các quận được cấp biển nhận diện.
Bên cạnh đó, các lực lượng chức năng tăng cường công tác kiểm tra định kỳ.
Hoặc đột xuất hoạt động kinh doanh trái cây trên địa bàn, kiểm soát và xử lý vi phạm.
Trong quá trình lưu thông, vận chuyển trái cây, kinh doanh trái cây, kiểm tra xử lý nghiêm.
Giải tỏa mọi trường hợp kinh doanh trái cây lấn chiếm lòng đường, vỉa hè, nơi công cộng.
Quyết không để tiếp diễn và tái phạm trên địa bàn thành phố. Theo Cục Chăn nuôi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, mức giá lợn hiện nay là 50.000 đồng.
Đến 52.000 đồng một kg có lợi cho người chăn nuôi, còn người tiêu dùng vẫn chấp nhận được.
Tuy nhiên, nếu giá lợn bị đẩy lên mức trên 55.000 đồng một kg thì đây là mức tăng ảo cần được cảnh báo.
Sau hơn một năm giá lợn thấp, người chăn nuôi thua thiệt lớn thì đến tháng 4 năm 2018.
Giá lợn mới có dấu hiệu hồi phục và tăng dần lên.
Hiện nay giá lợn đang ở mức 50 đến 52 đồng một kg.
Mức giá này có thể coi là tốt, có lợi cho người chăn nuôi.
Bởi đây là cơ hội để họ có thể lấy lại thua thiệt sau một năm.
Có điều kiện tích lũy, tái đầu tư cho chu kỳ sản xuất sau nếu trục giá lợn từ 50 đến 52 đồng một kg.
Thì người tiêu dùng vẫn chấp nhận được vì một năm qua chúng ta đã được ăn thịt giá rẻ.
Năm nay, chúng ta có thể chấp nhận sử dụng giá cao hơn một chút để hỗ trợ người chăn nuôi.
Mặt khác, giá tăng cũng kích thích doanh nghiệp, các nhà đầu tư tăng đầu tư vào chăn nuôi.
Tuy nhiên, nếu đẩy giá lợn tăng trên mức 55 đồng một kg là tăng ảo.
Không tốt, ảnh hưởng lớn đến chính ngành hàng thịt lợn.
Hiện năm thành phố lớn của Việt Nam có khoảng 1.500 tòa nhà có diện tích trên 2.500 m2 mỗi tòa.
Đây là những công trình tiêu thụ năng lượng rất nhiều và phát thải lượng lớn khí nhà kính.
Để tiết kiệm năng lượng, cần thực hiện tổng hòa từ khâu thiết kế, thi công và sử dụng.
Để thúc đẩy xu hướng xây dựng công trình xanh, năng.
Vững trong lĩnh vực xây dựng, giai đoạn thiết kế rất quan trọng.
Tại giai đoạn này, các tư vấn thiết kế có thể ứng dụng kỹ thuật.
Vật liệu để đưa ra các giải pháp năng lượng vào thực tế.
để thúc đẩy xu hướng xây dựng công trình xanh vững trong lĩ vực xây dựng